Trong 6 tháng đầu năm tại thành phố Hồ Chí Minh, số trường hợp mắc sốt xuất huyết và tay chân miệng.
Có tỷ lệ thấp hơn khoảng 2 phần 3 so với cùng kỳ của năm ngoái.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, số ca mắc hai bệnh này gia tăng từ đầu tháng 7 đến nay.
Ngành y tế dự báo cao điểm dịch bệnh đang quay trở lại.
Qua phân tích từ hệ thống giám sát dịch tễ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho thấy.
Nếu như trong tuần cuối tháng 6, số phường xã có trường hợp bệnh sốt xuất huyết là 114.
Thì sang tuần đầu của tháng 7 đã lên đến 144, tăng thêm 30 phường xã.
Số ca bệnh cũng tăng 59 trường hợp so với tuần trước.
Theo đó, đối với bệnh sốt xuất huyết, thành phố vẫn kiên định với giải pháp kiểm soát điểm nguy cơ gây dịch.
Vì đây là giải pháp phù hợp nhất cho một thành phố đông dân, đa dạng về thành phần kinh tế, xã hội.
Để có thể lượng giá được hiệu quả của giải pháp này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã hướng dẫn các trung tâm y tế và trạm y tế phân loại.
Quản lý các loại hình điểm nguy cơ, đồng thời nâng cấp, bổ sung các tính năng kết nối.
Hiển thị, kết xuất các loại báo cáo thống kê, theo dõi việc thực hiện của tuyến dưới.
Chỉ cần nhập đầy đủ dữ liệu của ca bệnh, điểm nguy cơ, ổ dịch lên phần mềm GIS.
Thì tất cả các kế hoạch biên bản xử lý ổ dịch, báo cáo thống kê được kết xuất từ phần mềm.
Theo yêu cầu người sử dụng.